Tỉnh Vĩnh Long vừa tổ chức khai mạc trưng bày chuyên đề Từ đờn ca tài tử đến sân khấu cải lương Nam Bộ.
Và sưu tập tranh chân dung nghệ sĩ cải lương của họa sĩ Trương Văn Ý.
Phòng trưng bày chuyên đề với trên 260 tư liệu, hình ảnh, tranh và hiện vật.
Thông qua hoạt động trưng bày, chuyên đề thể hiện sự tri ân đến với các nghệ sĩ tiền bối.
và tôn vinh các thế hệ nghệ sĩ cải lương có nhiều công lao đóng góp cho lĩnh vực sân khấu cải lương.
Đây cũng là dịp để công chúng có điều kiện thưởng lãm các tác phẩm hội họa đặc sắc, giàu biểu cảm.
Nhân dịp này, hội thảo khoa học bảo tồn và phát huy nghệ thuật đờn ca tài tử.
Sân khấu cải lương tỉnh Vĩnh Long cũng đã được tổ chức.
Các ý kiến tham luận của đại biểu tại hội thảo là cơ sở để tìm ra các giải pháp.
Từ đó đề xuất cho các cơ quan chức năng nhằm gìn giữ, phát huy những giá trị văn hóa nghệ thuật.
Thúc đẩy hoạt động sáng tác và biểu diễn loại hình nghệ thuật đơn ca tài tử và sân khấu cải lương.